Chỉ trong vòng 2 tháng, hơn 20 hố đào bỗng nhiên xuất hiện ở di chỉ khảo cổ học vườn chuối.
Cổ tặc đã qua mắt cơ quan chức năng để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Việc đào trộm cổ vật ở khu di chỉ 3.000 tuổi vườn chuối đã từng xảy ra chục năm trước.
Nay trở lại khiến di chỉ này càng thêm nguy cơ đe dọa phá vỡ tính toàn vẹn của nó.
Khu di chỉ khảo cổ học vườn chuối thuộc địa phận làng Lai Xá, xã Kim Trung, huyện Hoài Đức.
Đang trong quá trình khai quật.
Di chỉ có tổng diện tích 19.000 m hai, được khai quật lần đầu tiên vào năm 1969.
Đến nay là 9 lần.
Theo đánh giá của các chuyên gia, đây là một trong những di tích hiếm hoi của Hà Nội.
Chứa đựng đầy đủ các tầng văn hóa cư dân sinh sống tại Hà Nội, trải qua hơn 3.000 năm đến nay.
Những hiện vật tìm thấy ở đây vô cùng phong phú, từ đồ đá, đồ đồng, đồ gốm cho đến đồ gỗ.
Với dấu ấn các nền văn hóa Đồng Đậu, Gò Mun cho đến Đông Sơn.
Trong cái gò vườn chuối chúng tôi đã khai quật được 300 m², trong đấy có 200 m² khai quật.
Và 100 mét vuông là thăm dò theo đúng quy định của Bộ Văn hóa.
Trước hết chúng tôi đã phát hiện được những tầng văn hóa nó nối tiếp nhau.
Từ văn hóa Đồng Đậu đến văn hóa Gò Mun và đỉnh cao hội tụ ở văn hóa Đông Sơn.
Bước đầu chúng tôi đã phát hiện được những di tích, ví dụ như là mộ táng.
Cho đến bây giờ chúng tôi biết được đến khoảng 4 mộ táng ở tại vườn chuối.
Thứ hai là chúng tôi phát hiện được các hệ thống di tích gốm.
Cái đồ gốm điển hình nhất là đồ gốm Đường Cổ của văn hóa Đông Sơn vùng châu thổ sông Hồng.
Thế nhưng ở đâu có cổ vật, ở đó có nạn đào trộm và di chỉ vườn chuối không ngoại lệ.
Theo tiến sĩ Bùi Hữu Tiến, Phó Giám đốc Bảo tàng Nhân học, Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn Hà Nội.
Từ những năm 2008 đến năm 2009 đã xuất hiện nạn đào trộm cổ vật ở đây.
Những di tích có mộ Đông Sơn thường bị các nhóm trộm.
Nhòm ngó. Họ thường dùng máy dò kim loại, dùng thuổng để đào lấy hiện vật kim loại, những loại dễ bán trên thị trường.
Tiến sĩ Tiến khẳng định đây là việc làm phá hoại toàn bộ di chỉ khảo cổ.
Bởi các nhà khảo cổ sau này khi đào không tìm thấy bối cảnh di tích, di vật và khó có thể đưa ra phán đoán chính xác.

Hiện tượng đào trộm bắt đầu khoảng 2 tháng nay, nhóm đối tượng ngang nhiên đào sáng sớm hoặc sẩm tối.
Một trong những bất cập của họ khi đối phó với các nhóm trộm là chỉ thu giữ được tăng vật.
Cụ thể vào khoảng 16 h 40 phút ngày 9 tháng 5, một toán kẻ trộm đã ngang nhiên đến đào bốn hố để tìm kiếm và lấy trộm cổ vật.
Trước đó ngày 26 tháng 4, những người dân gìn giữ di chỉ của làng phát hiện một số mảnh hiện vật vỡ nát vương vãi bên cạnh ba hố đào trộm trong khu vực di chỉ vườn chuối.
Hố đào trộm này xuất hiện trong đêm, ngay sau khi Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho phép khai quật khảo cổ trên diện tích 500 m2 vào ngày 24 tháng 4.